Thưa quý vị và các bạn, sáng nay ngày 16 tháng 11, Quốc hội tiếp tục phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đã đăng đàn trả lời chất vấn các đại biểu Quốc hội.
Những vấn đề về sinh viên thất nghiệp sau khi ra trường hay chất lượng đào tạo nguồn nhân lực đã làm nóng nghị trường Quốc hội sáng nay.
Tỷ lệ sinh viên ra trường thất nghiệp còn cao, trách nhiệm của Bộ trưởng và giải pháp giải quyết vấn đề này như thế nào là câu hỏi được nhiều đại biểu Quốc hội đặt ra.
Hiện nay cả nước có khoảng 191.000 sinh viên tốt nghiệp ở các trường đại học trong cả nước sau khi tốt nghiệp không có việc làm.
Trong lúc nguồn lực sau đào tạo còn lãng phí nhưng chưa có giải pháp.
Xin hỏi Bộ trưởng có giải pháp gì để tránh lãng phí về kinh phí và nguồn lực đã được đào tạo?
Có nên duy trì cách thức đào tạo như hiện nay hay không?
Nếu có thì giải pháp của Bộ trưởng trong thời gian tới là gì?
Nhi.
Tình trạng sinh viên tốt nghiệp ra trường không có việc làm.
Đây là vấn đề nhức nhối của xã hội.
Tính đến nay có hơn 191.000 sinh viên ra trường không có việc làm, gây lãng phí cho dân, cho nước.
Với trách nhiệm của Bộ trưởng, xin được hỏi trách nhiệm của Bộ trưởng để xảy ra tình trạng trên và giải pháp trong thời gian tới như thế nào?
Báo cáo với đại biểu Minh cũng đại biểu.
Tôi khi nhận nhiệm vụ này, tôi rất trăn trở.
Bởi vì sứ mạng của các trường đại học, trong đó có đào tạo ra là phải có việc làm.
Tuy nhiên là không phải sinh viên.
Nào tốt nghiệp ra có việc làm, ngay cả Harvard cũng vậy.
Nó phải có một cái thời gian, nó phải có một cái độ để tiếp cận thực tiễn.
Và thực tiễn phải đào tạo bổ sung thì mới thích ứng được với điều kiện thị trường lao động.
Chứ không phải đào tạo lại, đào tạo bổ sung.
Tuy nhiên là cái nội dung kiến thức kỹ năng ở trong nhà trường hết sức quan trọng.
Để cho sinh viên ra trường không phải mất thời gian nếu như phải đào tạo lại.
Ở đây không phải chỉ thuần túy đào tạo lại mà rất lãng phí không chỉ về tiền bạc, thời gian.
Mà lãng phí và rất nguy hiểm.
Bởi vì khi họ đã được đào tạo những thứ mà không có ích.
đến bây giờ lại phải học những thứ mà có ích
Thứ mà có ích thì cũng rất khó khăn đối với sinh viên.
Đề chất lượng đào tạo nguồn nhân lực.
Việc thừa thầy thiếu thợ sẽ được giải quyết thế nào trong nhiệm kỳ này?
Là câu hỏi của đại biểu Lê Minh Chuẩn dành cho Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nhân lực nước ta yếu về chất lượng, thiếu về năng động và sáng tạo.
Thiếu kiến thức và kỹ năng làm việc theo nhóm.
Thiếu khả năng hợp tác và ngoại ngữ.
Như vậy thì sẽ không có cơ hội vươn xa ra tầm khu vực.
Thậm chí thua ngay cả trên sân nhà.
Vậy Bộ trưởng cho biết giải pháp nào để giải quyết những vấn đề này?
Trong giai đoạn 2017 2020 và sau 2020.
Chất lượng giáo dục có một cái nguyên nhân rất quan trọng.
Là nằm ngay từ cái chương trình là chưa bám sát được cái nhu cầu của thị trường lao động.
Dẫn đến là khi đào tạo ra là không sát.
Cho nên là cái chất lượng lao động của chúng ta ra trường nó không bám sát chặt.
Đặc biệt là trong các chương trình còn quá chú trọng đến kiến thức.
Kỹ năng và những cái kỹ năng thực tế trải nghiệm thì cũng chưa chú trọng đúng mức.
Thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo các cơ sở đào tạo.
Điều chỉnh lại cái chương trình nội dung theo cái hướng phải bám sát.
Và cũng đã có chỉ đạo.
Khi mở chương trình là phải có ý kiến nhà tuyển dụng đầy đủ cả.
Nhưng mà có một cái hạn chế là chúng tôi cũng chưa thực sự sát sao để kiểm tra.
Xem là họ có ý kiến hay không.
Thì đây cũng là vấn đề rất là lớn.
Thì tới đây là chúng tôi tăng cường giám sát cái này.
Thì để làm sao nâng cao cái chất lượng là gắn với thị trường lao động.
Chiều nay, Quốc hội sẽ tiếp tục phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Các vấn đề về giáo dục đào tạo.
Sau đó, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân sẽ đăng đàn trả lời.
Các câu hỏi của đại.
Biểu Quốc hội.